Cách đây hơn 20 năm, tỉnh Sơn La tiến hành kế hoạch mở rộng diện tích trồng cà phê Arabica trên địa bàn huyện Mai Sơn.
Nơi có điều kiện đất đai khí hậu rất thuận lợi.
Trải qua những bước thăng trầm, những năm gần đây, cà phê Sơn La ngày càng được khẳng định.
Đặc biệt khi lần đầu tiên, Sơn La đã tổ chức thành công việc công bố chỉ dẫn địa lý cà phê Sơn La và Ngày hội cà phê Mai Sơn năm.
Việc công bố chỉ dẫn địa lý cà phê Sơn La và ngày hội cà phê huyện Mai Sơn có ý nghĩa quan trọng.
Không chỉ đối với người trồng cà phê mà còn mở ra cơ hội kết nối giữa doanh nghiệp.
Góp phần thúc đẩy kinh tế phát triển, nâng cao thu nhập cho người trồng cà phê.
Và góp phần nâng cao vị thế của cà phê Sơn La trên bản đồ cà phê của Việt Nam.
Có thể nói rằng là xây dựng cái thương hiệu và cái chỉ dẫn địa lý là một trong những cái mục tiêu để phát triển cà phê bền vững của tỉnh Sơn La.
Để làm được việc này thì trong thời gian vừa qua thì Ủy ban tỉnh đã chỉ đạo các sở ngành cùng với các huyện.
Là tập trung các cái.
Điều kiện để đề nghị với Cục Sở hữu trí tuệ của Bộ Khoa học Công nghệ.
Là cấp cái giấy chứng nhận chỉ dẫn địa lý cho sản phẩm cà phê của tỉnh Sơn La, chung của tỉnh Sơn La.
Thế và khi có giấy chứng nhận rồi thì một trong những cái nhiệm vụ rất quan trọng.
Đó là phải bảo vệ, phải tiếp tục là xây dựng cái thương hiệu.
Và phải bảo vệ cho được cái chỉ dẫn địa lý mà đã được cấp.
Tại lễ hội cà phê Mai Sơn, một trong những huyện có diện tích trồng cà phê.
Lớn nhất của tỉnh Sơn La với giống cà phê Arabica nổi tiếng thơm ngon.
Được thị trường trong nước và thế giới ưa chuộng.
Gần 13 hectare cà phê được trồng ở độ cao từ 600 đến 800 mét trên mặt nước biển.
Tập trung nhiều ở những khu vực có đất đai và khí hậu.
Phù hợp cho cây cà phê phát triển như Mai Sơn, Thuận Châu, Sốp Cộp và thành phố Sơn La.
Đang phát triển tốt, hình thành vùng nguyên liệu cà phê tập trung của tỉnh.
Bà con ở đây cũng trồng nhiều, cũng có năm bán được nhiều tiền.
Có năm thì bán không tốt.
Vì giá thấp. Lần đầu tiên bà con dân bản ở đây được tham gia lễ hội cà phê này.
Thấy rất vui mừng và cũng mong rằng nhà nước sẽ tiếp tục quan tâm đến người trồng cà phê.
Làm sao cho bà con trồng cây cà phê cho nhiều quả, bán được giá nữa.
Cây cà phê nhiều năm qua đã trở thành cây mũi nhọn, góp phần quan trọng trong công tác xóa đói giảm nghèo.
Tạo công ăn việc làm, nâng cao thu nhập cho người lao động ở tỉnh Sơn La.
Hiện tỉnh đang xây dựng vùng trồng cà phê liền vùng liền khoảnh.
Xây dựng hệ thống sản xuất, cung ứng giống tại chỗ.
Khuyến khích hình thành các hợp tác xã và tổ hợp tác phát triển cà phê.
Ngoài ra, tỉnh đặc biệt quan tâm tập huấn kiến thức cho bà con nông dân về kỹ thuật canh tác cà phê.
Triển khai mô hình tưới nhỏ giọt kết hợp bón phân hòa tan theo công nghệ Israel đem lại hiệu quả rõ rệt.
Theo các chuyên gia, việc sản xuất cà phê hiện nay ở Sơn La chủ yếu là quy mô hộ gia đình.
Ở dạng tự phát, diện tích thường từ 1 đến.
Ba hectare, đa số các hộ trồng cà phê tại Sơn La đã tự mua máy sát quả tươi.
Tuy nhiên, sản lượng sơ chế còn thấp do hầu hết máy móc của nông dân có quy mô nhỏ.
Với công suất từ 1,5 đến 2 tấn quả tươi một giờ.
Không đủ đáp ứng nhu cầu trong vụ thu hoạch chính kéo dài trong 3 tháng liền.
Qua thực tiễn xây dựng và phát triển cây cà phê trên địa bàn.
Sơn La xác định đây là loại cây trồng có lợi thế, cho giá trị kinh tế cao.
Phù hợp với điều kiện tự nhiên, điều kiện kinh tế xã hội.
Và không chỉ giúp bà con nông dân Sơn La xóa được đói, giảm được nghèo.
Mà nhiều hộ đã vươn lên làm giàu.
Hiện nay, Hội đồng Nhân dân tỉnh Sơn La đã có nhiều nghị quyết.
Về chính sách hỗ trợ phát triển cà phê bền vững trên địa bàn giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Các chính sách khi ban hành đã và đang tác động tích cực đến việc phát triển cà phê.
Việc cà phê Sơn La được công nhận chỉ dẫn địa lý sẽ là bước tạo đà quan trọng.
Để thương hiệu cà phê Sơn La.
Vươn xa hơn nữa.